Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết năm học.
Triển khai nhiệm vụ năm học 2019-2020, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị. Năm học 2018.
Năm 2019 đánh dấu 5 năm thực hiện nghị quyết 29 về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Đây cũng là năm cả nước bứt phá thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Năm học này, toàn ngành giáo dục tiếp tục triển khai đồng bộ 9 nhóm nhiệm vụ chủ yếu và 5 nhóm giải pháp cơ bản.
Để thực hiện có hiệu quả các nghị quyết của Trung ương Đảng, Quốc hội và Chính phủ về giáo dục và đào tạo.
Bên cạnh những thời cơ thuận lợi, ngành giáo dục cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Trong đó nhiều vấn đề đã tồn tại từ lâu, dư luận bức xúc nhưng chưa được giải quyết triệt để.
Công tác sắp xếp mạng lưới trường lớp học ở một số địa phương vẫn còn bất cập.
Tình trạng thiếu giáo viên vẫn chưa có giải pháp khắc phục triệt để, đặc biệt là giáo viên mầm non.
Công tác giáo dục đạo đức, lối sống cho học sinh sinh viên chưa đáp ứng được yêu cầu.
Vẫn còn một bộ phận học sinh sinh viên vi phạm pháp luật, đạo đức, lối sống.
Công tác phân luồng giáo dục hướng nghiệp trong giáo dục phổ thông chưa hiệu quả.
Chất lượng nguồn nhân lực vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nêu ra những nguyên nhân của các tồn tại hạn chế hiện nay của ngành giáo dục.
Đồng thời đưa ra giải pháp khắc phục trong năm học tới nhằm triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp.
để hoàn thành mục tiêu của kế hoạch năm năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi